Ủy ban nhân dân huyện Yên Định, tỉnh Thanh Hóa đã tổ chức họp báo về việc cưỡng chế thu hồi đất đối với 21 hộ dân tại địa bàn xã Định Liên.
Để bàn giao mặt bằng cho dự án đầu tư xây dựng hạ tầng khu công nghiệp thị trấn Quán Lào.
Cụm công nghiệp thị trấn Quán Lào diện tích trên 73 ha, giai đoạn 1 của dự án đã được triển khai.
Và đưa vào hoạt động một nhà máy giày xuất khẩu quy mô 16 công nhân với thu nhập đầu người trung bình 6,5 triệu đồng một tháng.
Vướng mắc nảy sinh trong quá trình giải phóng mặt bằng xây dựng nhà máy tiếp theo để sản xuất.
Gia công giày dép xuất khẩu với quy mô 8 triệu đôi giày một năm, thu hút 8.000 lao động.
Diện tích đất cần thu hồi hơn 10 hectare, số hộ bị ảnh hưởng là 104, đến nay đã có 85 hộ nhận tiền bàn giao mặt bằng.
Còn lại 19 hộ không nhận tiền vì muốn đàm phán trực tiếp với nhà đầu tư về mức giá đền bù.
Đây là yêu cầu không thỏa đáng căn cứ vào loại hình dự án triển khai được quy định trong Luật Đất đai năm 2013.
Sau nhiều lần tuyên truyền vận động không thành công, huyện Yên Định đã đưa ra quyết định cưỡng chế thu hồi đất với 19 hộ nêu trên để bảo đảm tiến độ của dự án.